Rạng sáng nay ngày 25 tháng 9, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại một ngôi nhà 5 tầng kinh doanh lốp sửa chữa ô tô tại thị trấn Xuân Mai, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội do ông Trần Văn Nam làm chủ.
Đám cháy bùng phát từ tầng 1 của ngôi nhà 5 tầng và nhanh chóng thành ngọn lửa lớn. Cảnh sát phòng cháy chữa cháy thành phố Hà Nội đã điều hàng chục xe chữa cháy đến cứu nạn, cứu hộ.
Lực lượng công an huyện Chương Mỹ và người dân cũng có mặt hỗ trợ lực lượng cứu hỏa. Vợ chồng chủ nhà cùng hai người con trai và bà nội, bà ngoại đã chạy ra phía sau nhà rồi phá cửa nhảy xuống đất.
Hai bé gái là con của chủ nhà ngủ ở tầng 4 không chạy kịp đã bị tử vong, một cháu sinh năm 2001 và một cháu sinh năm 2006. Lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.